chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đẩy lùi dịch bệnh. Sắp tới trẻ em sẽ chính thức được tiêm vaccine, điều này sẽ mở ra cơ hội cho các em sớm được trở lại trường học, đảm bảo phòng dịch an toàn. Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật và gửi đến quý vị những thông tin mới nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.